Do không khí lạnh đã suy yếu và nhường chỗ cho vùng áp thấp nóng từ phía tây.
Phát triển dần sang phía đông nên trong 3 ngày tới.
Nên nhiệt độ tại khu vực Bắc Bộ có xu hướng tăng nhanh.
Nền nhiệt trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội.
Chủ yếu giao động ở mức là 22 đến 35 độ.
Có nơi còn có nắng nóng khi nhiệt độ vượt ngưỡng 35 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất tăng lên ngưỡng.
Là 33 đến 36 độ.
Có nơi xảy ra nắng nóng khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 36 độ.
Nền nhiệt tăng nhanh nên quý vị và các bạn nên chú ý là.
Cung cấp đủ nước và các khoáng chất cần thiết để đảm bảo sức khỏe.
Không chỉ ảnh hưởng đến thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Quá trình mở rộng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Cũng khiến cho nhiệt độ tại khu vực Trung Bộ gia tăng.
Nắng xuất hiện nhiều hơn.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trời phổ biến là ít mưa và bắt đầu có nắng nóng xuất hiện.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Và có nắng nóng gai gắt.
Trong 3 ngày tới, khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết cũng khá ổn định.
Khi chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì tại khu vực này sẽ có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cũng có xu thế tăng dần.
Hôm nay và ngày mai đạt ở mức là từ 24 đến 35 độ.
Sau đó tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết trong 3 ngày tới tại đây vẫn phổ biến là tình trạng.
Ngày nắng nhiều, chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Tuy nhiên lượng mưa không nhiều và kết thúc nhanh.
Dự báo tại đây mức nhiệt cũng sẽ tăng nhẹ.
Khi giao động trong khoảng là 20 đến 34 độ.
Nắng nóng sấp xỉ nhiệt độ 35 độ.
Có khả năng xuất hiện cục bộ ở một số nơi thuộc Tây Nguyên.
Như là Ajuba, Buôn Mê Thuột.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Về chiều tối thì mưa rông có thể sẽ xuất hiện.
Ở một số tỉnh thuộc khu vực ven biển.
Do đó thì người dân tại đây vẫn cần đề phòng hiện tượng.
Lốc sét và gió giật mạnh.
Tại khu vực Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai.
Còn ban ngày thì khu vực sẽ có nắng nhiều.
với nhiệt độ cao nhất là từ ba mươi hai đến ba mươi năm độ